Thuốc lá điện tử là có hại cho sức khỏe bởi thành phần làm nên tinh dầu sử dụng để hút thuốc lá điện tử là các chất hóa học. Có loại tinh dầu hương vị thơm và chứa hàm lượng nicotine như trong thuốc lá thông thường.
Khi đưa một lượng chất hóa học vào cơ thể thì không thể nói là vô hại được.
Chính vì lẽ đó, ở nhiều quốc gia trên thế giới đã cấm bán và sử dụng thuốc lá điện tử, ngay ở Việt Nam cũng chưa cho phép nhập khẩu và kinh doanh mặt hàng này.
Thế nhưng điều đáng nói là thuốc lá điện tử vẫn đang được buôn bán công khai.
Chỉ cần lên mạng gõ thuốc lá điện tử là hàng nghìn kết quả giao bán được hiện ra.
Theo địa chỉ được tìm thấy trên mạng, chúng tôi đã tìm đến một cửa hàng trên phố Hoàng Cầu, Hà Nội.
Tại cửa hàng này, tất cả nhân viên rất am hiểu về thuốc lá điện tử và có thể tư vấn rất kỹ cho khách.
Cái thông số này là nó là chính là nicotin. Nó là.
Trưng ra là một cái.
Tinh dầu sẽ có bao nhiêu nicotine ở trong cái chai đó.
Thưa quý vị và các bạn, đây là một máy dùng để hút thuốc lá điện tử.
Và một chiếc máy hút thuốc lá điện tử như thế này trên thị trường có giá từ 7.

Và phía bên tay phải của tôi, thoạt đầu quý vị và các bạn có thể dễ nhầm lẫn đây là một lọ siro.
Tuy nhiên thì nó lại là tinh dầu để dùng hút thuốc lá điện tử.
Trong lọ tinh dầu này có chứa một lượng nicotine nhất định và có thể gây tổn hại đến sức khỏe của người sử dụng.
Hai mặt hàng này hiện tại đang được bày bán rất tràn lan, mặc dù vẫn chưa được cấp giấy phép kinh doanh.
Gần 2.000 lọ tinh dầu các loại, 108 máy vép, 83 đầu hút.
Cục pin máy là số lượng hàng hóa vừa bị đội chống buôn lậu công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 3, Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội thu giữ tại ba cửa hàng lớn.
Là Vape Club số 5 Ngô Quyền, Vape Pro số 12 Đông Thái và Pesiga tại khu X98, ngõ 97 phố Hoàng Cầu, Hà Nội.
Toàn bộ số hàng hóa này không có giấy đăng ký chứng nhận kinh doanh, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Các đối tượng thì lợi dụng về các cái nhu cầu của người sử dụng, thì có cầu thì ắt có cung.
Các đối tượng vận chuyển nhập lậu về thị trường Việt Nam để tiêu thụ.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội nói chung là xuất hiện một số cái cửa hàng buôn bán về cái thuốc lá điện tử.
Thì cái nguồn gốc như tôi nói là cái nguồn gốc chủ yếu là hàng nhập lậu.
Chứ không có bất kỳ một cơ quan nào được phép nhập khẩu chính ngạch.
Hàng hóa trôi nổi, giá thành sản phẩm cao, nguy cơ tổn hại cho sức khỏe.
Thế nhưng rất đáng buồn là rất nhiều người sử dụng thuốc lá điện tử lại chưa hề quan tâm.
Tìm hiểu kỹ về nguồn gốc xuất xứ thực sự của mặt hàng này.
Khi mà mình mua những cái tinh dầu thì mình cũng phải quan tâm đến nguồn gốc của nó.
Nhưng mà mình cũng chỉ quan tâm được đến một mức độ đấy thôi.
Như là mình thấy mọi người quảng cáo là xách tay từ nước ngoài về.
Hay là mua ở một đại lý gọi là cũng có nổi tiếng trong giới chỗ bán vape.
Chứ mình cũng không thể đủ trình độ hay là mức quan tâm đến mức mà nó sản xuất từ đâu hay như thế nào đấy cả.
Cũng chỉ biết là từ nước ngoài xách về thôi.
Về nguồn gốc thì em mua ở các cơ sở thì người ta đều ra các giới hiệu là có xuất xứ.
Chủ yếu là từ Mỹ hoặc là từ Malaysia.
Thì em đang dùng loại tinh dầu của Mỹ thì ở trên này cũng có ghi nguồn gốc và xuất xứ ở Mỹ.
Thì cũng biết vậy thôi chứ còn thực.
Chắc chắn thì cũng chưa chắc chắn.
Người mua thì không quan tâm đến nguồn gốc xuất xứ.
Người bán thì bất chấp quy định để kinh doanh.
Điều này đang khiến cho thuốc lá điện tử vẫn trôi nổi trên thị trường và chưa được kiểm soát chặt chẽ.
Và với cái thuốc lá điện tử thì thực sự là bây giờ cũng một cái thị trường mà.
Khá là có thể dùng cái từ là hơi là không được kiểm soát, thiếu.
Thiếu kiểm soát.
Và trong cái luật phòng chống thuốc lá của Việt Nam mình nhé.
Thì cho đến giờ này thì là tôi không tìm thấy một cái chữ nào nói về vấn đề thuốc lá điện tử.
Có lẽ là cần phải có cái sự kiểm soát chặt chẽ hơn đối với cái sản phẩm thuốc lá điện tử.
Là song song với công tác đấu tranh từ trên biên giới.
Thì chúng tôi là kiến nghị với các cơ quan chức năng.
Đưa mặt hàng thuốc lá điện tử vào là một trong những mặt hàng kinh doanh.
Có điều kiện.
Cái đấy là việc thứ nhất.
Cái việc thứ hai nữa, thông qua các cơ quan ngôn luận.
Chúng ta làm tốt cái công tác tuyên truyền đối với người dân.
Là sử dụng thuốc lá điện tử hay thuốc lá điếu thì đều có hại cho sức khỏe như nhau.
Thưa quý vị và các bạn.
Có thể cảm nhận độ nóng của thuốc lá điện tử.
Khi có quá nhiều người trao đổi thông tin mua bán.
Chia sẻ kinh nghiệm sử dụng ở thông qua các trang mạng xã hội.
Hoạt động quảng cáo mặt hàng thuốc lá điện tử đang tràn ngập trên internet.
Nhưng cơ quan quản lý chưa có cách nào kiểm soát.
Nhưng có điều không ngăn cản được giới trẻ tìm kiếm và mua cho mình.
Những thiết bị thuốc lá điện tử mà đa phần sẽ không rõ được nguồn gốc xuất xứ của chúng.
Bên cạnh đó, theo cơ quan chuyên môn.
Nicotine trong thuốc lá điện tử là thành phần độc hại.
Có tác động lên hệ thần kinh, tim mạch và gây nghiện.
Nên thuốc lá điện tử cũng cần phải chịu sự điều chỉnh của các quy định.
Đối với sản phẩm có nicotine tương tự như đối với thuốc lá.